các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đặc biệt là công tác an ninh trật tự, biểu dương tập thể cán bộ chiến sĩ công an huyện đảo trong thời gian qua đã nỗ lực không ngừng, tổ chức tốt công tác chính trị, đạt nhiều thành tích trong việc đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn huyện.
Bộ trưởng đánh giá, ghi nhận những khó khăn của cán bộ chiến sĩ trong quá trình công tác ở huyện đảo đặc thù, đồng thời chỉ đạo cán bộ chiến sĩ công an huyện trong thời gian tới tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, bồi dưỡng nghiệp vụ, đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Đặc biệt chú trọng công tác tăng cường công an chính quy về cơ sở, xây dựng đảo ngày một phát triển đi lên là điểm đến tham quan du lịch cho nhân dân trong nước và thế giới. Đảo.

Đặt dấu mốc chủ quyền đất nước, khẳng định chân lý Hoàng Sa là cương thổ không thể tách rời của nước Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đến thăm đồn biên phòng huyện đảo Lý Sơn và trao tặng quà nhằm động viên khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ biên phòng trên huyện đảo Tiền Tiêu.
Còn vào chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng dự có đồng chí Lê Viết Chữ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi và các lãnh đạo chủ chốt của tỉnh.
Đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi Lê Viết Chữ khẳng định, tỉnh Quảng Ngãi luôn quan tâm đến công tác đảm bảo an ninh trật tự và thường xuyên chỉ đạo lực lượng công an tỉnh phát huy mạnh mẽ vai trò nòng cốt.
Phối hợp với các ban ngành trên địa bàn tỉnh làm tốt công tác này để góp phần xây dựng phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Thay mặt đoàn công tác, Đại tướng Tô Lâm cảm ơn lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi luôn quan tâm chỉ đạo, chăm lo đến lực lượng công an tỉnh và ghi nhận những nỗ lực và kết quả mà cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ngãi đạt được.
Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị Công an tỉnh tiếp tục làm tốt công tác tham mưu cho lãnh đạo tỉnh về công tác an ninh trật tự, xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh, gần dân, sát dân.
Tích cực bám sát cơ sở, địa bàn để sớm phát hiện và phòng ngừa các loại tội phạm.
Đặc biệt, Công an tỉnh Quảng Ngãi triển khai thực hiện tốt chủ trương, đề án của Bộ Công an về sắp xếp lại bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Tiếp tục triển khai việc bố trí công an xã chính quy xuống cơ sở, lựa chọn những đồng chí đảm bảo tiêu chuẩn về trình độ, năng lực để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Tại Công an tỉnh Tây Ninh vào chiều ngày hôm nay, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi lễ và trao quyết định bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Văn Trãi, Phó Giám đốc Công an tỉnh, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành chúc mừng Đại tá Nguyễn Văn Trãi vừa được lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao phó nhiệm vụ mới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, trên.
Đồng chí Nguyễn Văn Trãi cần nhanh chóng nắm bắt công việc, không ngừng nỗ lực phấn đấu, đề cao tinh thần trách nhiệm, tiếp tục xây dựng mối đoàn kết trong Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an Tây Ninh ngày càng trong sạch, vững mạnh, giữ nghiêm kỷ luật kỷ cương trong Đảng, góp phần hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đại tá Nguyễn Văn Trãi, Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh đã tiếp thu các ý kiến chỉ đạo và hứa quyết tâm trong thời gian tới sẽ nỗ lực phấn đấu.
Kế thừa những kinh nghiệm, thành quả mà các thế hệ lãnh đạo tiền nhiệm cùng cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Tây Ninh đã dày công đạt được qua các thời kỳ.
Quy tụ đoàn kết, thống nhất trong Đảng ủy, ban giám đốc và toàn lực lượng công an tỉnh hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công.
An chủ trì hội nghị triển khai xây dựng nghị định của Chính phủ quy định việc xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Xác định việc triển khai bố trí công an xã thị trấn chính quy là một chủ trương quan trọng.
Góp phần cụ thể hóa việc đổi mới sắp xếp, tổ chức lại bộ máy theo tinh thần bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân đã đi đầu.
Hội nghị chỉ rõ việc xây dựng nghị quyết của Chính phủ về vấn đề này chính là sự thể chế hóa nghị quyết 22 của Bộ Chính trị và hiện thực hóa luật Công an Nhân dân năm.
2018. Hội nghị đã công bố quyết định thành lập ban soạn thảo, tổ biên tập xây dựng nghị định, trong đó Trung tướng Nguyễn Văn Sơn làm trưởng ban soạn thảo.
Nhấn mạnh thời gian hoàn thiện dự thảo nghị định và tờ trình chính phủ không còn nhiều, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị các thành viên ban soạn thảo, tổ biên tập tập trung cao nhất trí tuệ, trách nhiệm.
Trên cơ sở tiếp thu những ý kiến đóng góp, ban soạn thảo điều chỉnh kế hoạch triển khai hợp lý, tiến hành nghiên cứu đánh giá tác động, khẩn trương hoàn thiện dự thảo nghị định, đảm bảo tiến độ và chất lượng cao nhất.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn đặt ra trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Sáng nay, Học viện Chính trị Công an Nhân dân tổ chức lễ bế giảng lớp đào tạo trình độ cao cấp lý luận chính trị khóa 12 và khóa 13.
Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân chủ trì buổi lễ.
Lớp đào tạo cao cấp lý luận chính trị khóa 12 và khóa 13 tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân với 229 học viên.
Đang công tác tại các đơn vị trực thuộc Bộ Công an và Công an các đơn vị địa phương phía Bắc, đến nay đã hoàn thành chương trình đào tạo theo quy định.
Ngoài 4 khối kiến thức cơ bản về chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, lịch sử Đảng và đường lối của Đảng Cộng sản Việt Nam, các vấn đề khoa học chính trị và lãnh đạo quản lý.
Học viên được trang bị khối kiến thức về các chuyên đề đặc thù, chuyên đề bổ trợ gắn liền với chức năng, nhiệm vụ, thực tiễn công tác chiến đấu, xây dựng của lực lượng công an nhân dân.
Được cung cấp nhiều tài liệu phục vụ tham khảo có giá trị về lý luận, thực tiễn, phục vụ công tác học tập, nghiên cứu.
Kết thúc khóa học, 229 học viên đủ điều kiện được công nhận tốt nghiệp, trong đó có nhiều học viên đạt loại giỏi.
Tại buổi lễ, đồng chí Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân nhấn mạnh, đào tạo công tác lý luận chính trị có một vai trò hết sức quan trọng trong tình hình hiện nay.
Quá trình học tập, rèn luyện đã mang lại những nền tảng kiến thức quan trọng về khoa học lý luận chính trị, phục vụ hiệu quả cho quá trình công tác của học viên.
Đồng chí giám đốc cũng đề nghị các học viên tiếp tục nghiên cứu, vận dụng những kiến thức đã được truyền tải có hiệu quả vào thực tiễn công tác để thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận đang quan tâm.
Vấn đề được nhiều phóng viên báo chí và dư luận quan tâm.
Đó là thông tin liên quan tới việc Trung Quốc diễn tập bắn đạn thật ở quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 3 vừa qua.
Cũng như có kế hoạch xây dựng các đảo Phú Lâm, đảo Cây và đảo Duy Mộng thuộc quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Trở thành thành phố và căn cứ dịch vụ hậu cần chiến lược quan trọng của Trung Quốc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh đây là hành động vi phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo này.
Vi phạm tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC, gây phức tạp tình hình, không có lợi cho tiến trình đàm phán hiện nay giữa Trung Quốc và ASEAN.
Về Bộ Quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC và việc duy trì môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác ở Biển Đông.
Việt Nam yêu cầu Trung Quốc chấm dứt và không để tái diễn các hành động tương tự, tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với.
Hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, tôn trọng nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước cũng như luật pháp quốc tế.
Không có các hoạt động gây gia tăng căng thẳng, làm phức tạp tình hình ở khu vực.
Bà Hằng cũng khẳng định Việt Nam đã gặp và trao công hàm phản đối Trung Quốc về những sự việc này.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước việc Mỹ công nhận cao nguyên Golan là một phần lãnh thổ của Israel.
Người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
việt nam chia sẻ quan ngại với trung quốc
Quan ngại sâu sắc của cộng đồng quốc tế trước những diễn biến gần đây liên quan tới hiện trạng của cao nguyên Golan.
Chúng tôi kêu gọi các bên liên quan hành động phù hợp với các nghị quyết liên quan của Liên Hợp Quốc.
Tôn trọng luật pháp quốc tế, giải quyết bất đồng thông qua đối thoại vì một nền hòa bình bền vững ở Trung Đông và trên thế giới.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Được cho là vụ vận chuyển ma túy lớn nhất ở thành phố Hồ Chí Minh từ trước đến nay với tang vật là 895 bánh heroin.
Vụ án vừa được tổ công tác 636 363 Công an Tp Hcm và đội cảnh sát giao thông An Sương triệt phá vào đêm ngày hôm qua.
Ngay trong chiều nay thì Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi họp báo để thông tin chính thức về vụ việc.
Theo đó, vào khoảng 20 h ngày 27 tháng 3.
Tổ tuần tra đội cảnh sát giao thông An Sương làm nhiệm vụ ở khu vực gần cầu vượt An Sương.
Phát hiện xe ô tô 4 chỗ và xe tải chạy tốc độ cao nên yêu cầu dừng để kiểm tra.
Thấy dấu hiệu bất thường khi có người trên xe xuống đưa tiền để bỏ qua vi phạm.
Đồng thời hai người khác trên xe bỏ chạy nên tổ công tác 363 gần đó đã có mặt kịp thời để khống chế các nghi can.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện 895 bánh heroin trên xe nên khống chế các đối tượng và mở rộng điều tra vụ việc.
Công an tp Hồ Chí Minh xác định các đối tượng nhập ma túy từ vùng tam giác vàng về tp Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Tại buổi họp báo, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Liêm chia sẻ những khó khăn vất vả của Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cuộc chiến với tội phạm ma túy đang ngày càng diễn biến phức tạp.
Ông cũng đánh giá cao nỗ lực của các lực lượng khi phát hiện điều tra đường dây ma túy xuyên quốc gia cực lớn này.
Cũng trong chiều ngày hôm nay thì Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an cho biết, trên cơ sở các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan điều tra vừa ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với Wu Heisan.
Sinh năm 1963, quốc tịch Trung Quốc, đối tượng cầm đầu đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Để vận chuyển ma túy, Gu Hesan tuyển thêm nhiều đàn em thân tín gồm Huang Zaiwen, sinh năm 1967, quốc tịch Trung Quốc.
Thảo A Dơ sinh năm 1982, Thảo A Páo sinh năm 1974 và Lý A Vừ cùng chú tại tỉnh Điện Biên.
Cả bốn đối tượng này đã bị cơ quan điều tra Bộ Công an khởi tố để điều tra về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng trên sử dụng xe tải vận chuyển ma túy từ cửa khẩu Bờ Y Con Tum về thành phố Hồ Chí Minh, cất giấu tại 4 địa điểm trên địa bàn quận Bình Tân.
Sau đó số ma túy được ngụy trang giấu trong các container hạt nhựa để vận chuyển đến Đài Loan, Trung Quốc.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, sau nhiều tháng xác lập chuyên án đấu tranh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì phối hợp.
Cùng các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân bắt giữ 11 đối tượng, thu giữ 300 kg ma túy.
Cụ thể, sau khi nhập cảnh vào Việt Nam, Wu Hesan cùng đồng bọn mở công ty ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh để làm bình phong, kinh doanh ngành nghề may mặc, xuất khẩu hàng hóa.
Mở rộng điều tra, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng cảnh sát Philippines phát hiện thêm 276 kg ma túy.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Hữu Nghị, 30 tuổi.
Trú tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh về tội giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 23 h ngày 12 tháng 10 năm 2000.
Bị cáo Nghị đã thực hiện hành vi giết anh Nguyễn Quốc Thới ở thành phố Cao Lãnh để cướp tiền 5,8 chỉ vàng 18 carat và một xe mô tô của nạn nhân để bán lấy tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Hành vi của bị cáo Nghị là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm tính mạng tài sản của nạn nhân, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo mức án chung thân và buộc bị cáo bồi thường tổn thất tinh thần cho gia đình nạn nhân với số tiền 139 triệu đồng.
Việc chia sẻ dữ liệu tài xế vi phạm giao thông và giấy phép lái xe bị tạm giữ giữa Bộ Công an với Bộ Giao thông Vận tải.
Những vấn đề liên quan đến đầu tư xây dựng nhà ga hành khách T3 cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Là những nội dung được quan tâm giải đáp tại buổi họp báo thường kỳ của Bộ Giao thông Vận tải diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Lý giải cho vấn đề này, đại diện ban quản lý dự án cho biết các hạng mục này đều đang trong quá trình thi công.
Ban quản lý đã giao tổng thầu tăng cường bảo vệ, kịp thời khắc phục hư hỏng trước khi bàn giao.
Hiện nay thì dự án cũng đã cơ bản hoàn thành, còn khoảng 1% các cái hạng mục về xây dựng.
Trong đó như các bạn đã biết là cơ bản là những các cái hạng mục mái che phần thang cuốn và các cái hệ thống cảnh quan cây xanh.
Cái này thì chúng tôi đang chỉ đạo tổng thầu quyết tâm thực hiện các cái hạng mục này hoàn thành ở trong tháng.
Phần thiết bị thì cũng cơ bản là hoàn thành, cũng còn lại các một số hạng mục thì đang được hoàn thiện căn chỉnh và sau đó thì sẽ được đo kiểm và tiến hành công tác nghiệm thu.
Đặc biệt là để hoàn thành.
Để đưa vào vận hành khai thác thì yếu tố an toàn là đặc biệt quan tâm.
Vì vậy chúng tôi cũng đang quyết tâm chỉ đạo tổng thầu là hoàn thiện các cái hồ sơ để nghiệm thu và phấn đấu hoàn thành các cái công tác này ở trong tháng 4.
Liên quan đến việc chia sẻ dữ liệu tài xế vi phạm giao thông và giấy phép lái xe bị tạm giữ giữa Bộ Công an với Bộ Giao thông Vận tải.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an và Tổng cục Đường bộ đã thống nhất và đang tiến hành triển khai.
Trong mùng 1 tháng 6 thì cái hệ thống này sẽ được thực hiện kết nối.
Cho tất cả trên toàn quốc.
Sau đó chúng tôi sẽ đến bước nữa là sẽ xây dựng cơ sở dữ liệu dùng chung.
Cho nên vấn đề quản lý bằng lái xe giữa cấp và xử lý giữa hai bộ sẽ làm được liên thông và sẽ rất tốt rồi, sẽ minh bạch cái vấn đề này.
Trên cơ sở đó thì ta sẽ theo dõi được cái việc là những cái lái xe mà bị vi phạm thì sẽ được thông tin.
Và khi mà quá trình xem xét đổi bằng cấp bằng.
Sẽ có cái.
Cái xử lý theo cái quy định của.
Việc đổi cấp bằng.
Cũng tại buổi họp báo, Bộ Giao thông Vận tải cho biết Bộ đã có tờ trình gửi Thủ tướng Chính phủ về việc xin chủ trương đầu tư dự án xây dựng nhà ga hành khách T3.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất với 4 phương án.
Trong đó, phương án giao cho Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV làm chủ đầu tư là phù hợp vì ACV có chức năng, nhiệm vụ, năng lực và kinh nghiệm trong đầu tư quản lý khai thác cảng hàng không, đảm bảo tiến độ, tính đồng bộ trong quản lý khai thác.
Vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét chấp thuận cho ACV tổ chức thực hiện dự án nhà ga T3.
Thưa quý vị và các bạn, theo số liệu công bố của công ty công viên cây xanh Hà Nội, toàn địa bàn thành phố hiện nay có khoảng 1.400 cây sưa.
Trong đó thì có gần 600 cây sưa đỏ. Việc bảo vệ cây thì được đánh giá là khó khăn vì nhiều cây cưa bị cưa trộm vì lòng tham của con người.
Tình trạng này thì đòi hỏi cần phải tăng cường nhiều biện pháp giữ gìn loài cây này.
Tuy nhiên thì cũng có ý kiến cho rằng nếu quá khó khăn trong việc bảo vệ cây thì nên bán những cây sưa quý có giá nghìn tỷ để lấy tiền sung công quỹ.
Và sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Tháng 7 năm 2018, một cây sưa đỏ có chiều cao gần 4 m, rộng trên 23 cm.
Trên vỉa hè phố Phan Kế Bính, phường Cống Vị, quận Ba Đình bị kẻ gian cắt trộm.
Tháng 8 năm 2018, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Công an quận Hà Đông.
Bắt giữ 6 đối tượng liên quan đến việc trộm cây sưa tại trường Đoàn Kết, phường Quang Trung, quận Hà Đông, Hà Nội. Tháng 11 năm
Năm 2018, dù nằm trong khuôn viên Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam, được bảo vệ chặt chẽ nhưng hai cây sưa có đường kính khoảng 40 đến 50 cm vẫn bị trộm chặt hạ đem đi.
Người dân chúng tôi thấy nhiều các cái chỗ có cây sưa đấy thì là bọn lâm tặc nó vào nó chặt trộm.
Chúng tôi là người dân thì rất là bức xúc. Theo tôi thì cũng phải nên có một biện pháp để mình bảo vệ, để giữ lấy các cái cây sưa quý đấy.
Bây giờ tất cả những cái cây xanh mà người ta đang phát động phải trồng lên.
Nhất là những cây sưa này nó là một cái cây rất hiếm.
Sư tặc là nó cứ hay đến mà chú cũng nghe nhiều.

Là có cái hiện tượng này.
Cho nên là ở đây chắc chắn là người ta sẽ có ý thức bảo vệ.
Chú cực lực lên án những cái hành động mà đi chặt cây sưa.
Ký túc xá Mễ Trì, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Trong khuôn viên ký túc xá có 9 cây sưa trắng có tuổi đời gần 50 năm cũng được bảo vệ rất nghiêm ngặt.
Công tác quản lý cũng như là chăm sóc các cây sưa ấy thì chúng tôi đặc biệt quan tâm.
Thường thì là nằm trong khuôn viên cho nên là nó nằm trong cái tầm ngắm quan sát cũng như là bảo vệ của cái lực lượng an ninh của ký túc xá.
Thế còn ngoài ra thì đối với ký túc xá Mễ Trì nằm trên địa bàn phường thì thường thì là tất cả các cái buổi ngày nào cũng thế.
Anh em lực lượng công an phường luôn có cái việc kiểm đếm hàng ngày.
Kiểm đếm hàng ngày về cái tình trạng.

Những ngày qua, dư luận quan tâm đến việc thành phố Hà Nội triển khai bán cây sưa hàng nghìn tỷ tại đình làng thôn Phụ Chính, xã Hòa Chính, Chương Mỹ.
Nhiều ý kiến cho rằng có thể vận dụng xây dựng quy trình bán các cây xưa trên đường phố để thu về tiền tỷ, để chỉnh trang đô thị, trồng thêm các loại cây mới.
Nhưng theo nhiều chuyên gia, việc chặt bán những cây sưa trên phố là điều không nên làm.
Mà tốt nhất là phải có những biện pháp bảo vệ để bảo tồn loại cây quý này cũng như giữ gìn môi trường sống.
Tôi hoàn toàn phản đối cái chuyện đó, vì một cây sưa anh trồng bây giờ ít ra những cây sưa trên đường phố bây giờ nó cũng phải vài chục tuổi rồi.
Và nó là một cái cây sinh trưởng rất là chậm, rất chậm.
Mà nó là một cây gỗ, thực tế về giá trị của nó là chỉ giá trị về gỗ thôi chứ không có cái gì cả.
Thì mình chặt đi, mình trồng lại cái khác lại phải vài chục năm nữa nó mới được như thế.
Thì tôi thấy là nó không có ý nghĩa gì cả.
Nhưng chúng ta cũng có thể bảo vệ nó được như những loài cây khác được.
Chứ không phải là phải chặt nó đi để mà thay thế một loài cây khác.
Trồng cây đã khó, chăm sóc cây càng khó hơn, nhất là loài cây gỗ quý như sưa.
Vì vậy, việc có nên chặt bán cây sưa trên đường phố Hà Nội cần phải xem xét cụ thể.
Và điều quan trọng ở đây là việc cộng đồng cùng nhau chung tay lên án hành vi xuyên tạc.
Và phải đồng lòng thực hiện việc bảo vệ loại cây này như thế nào mới là vấn đề cần bàn.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.